Vụ việc. Thọ đã được sơ cứu vết thương và đến cơ quan công an lấy lời khai để làm rõ nguyên nhân vụ mâu thuẫn khiến hai người bị thương nặng. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết đơn vị vừa ban hành cáo trạng truy tố các bị can chuyên cho thuê xe ô tô làm giả giấy tờ giả, rồi đem đi cầm cố chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng. Các bị can bị truy tố gồm Bùi Đăng Vũ sinh năm 1989, Nguyễn Minh Thành sinh năm 1990, Hoàng Ngọc Nhất sinh năm 1989, Lưu Phước Cường sinh năm 1988.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Riêng bị can Nguyễn Ngọc Hoàng sinh năm 1993, trú tại tỉnh Nghệ An, bị truy tố về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo kết quả điều tra vào tháng 10 năm 2018.
Bùi Đăng Vũ đã bàn bạc với Nguyễn Minh Thành làm giả giấy tờ để thuê xe ô tô tự lái.
Sau đó làm giấy tờ giả theo chủ sở hữu xe ô tô thuê được cầm cố để đem đi lấy tiền tiêu xài.
Các loại giấy tờ giả đều do Vũ liên hệ với Nguyễn Ngọc Hoàng để làm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Hoàng, Bùi Đăng Vũ, Hoàng Ngọc Nhất, Nguyễn Minh Thành và Lưu Phước Cường.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với Đào Thị Hương Lan, sinh năm 1960.
Nguyên là Giám đốc Sở Tài chính tp Hcm, trú tại phường An Phú, quận 2, tp Hcm.
Sau khi bị khởi tố về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đào Thị Hương Lan đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo bất kỳ người nào khi phát hiện thấy đối tượng trên có số chứng minh nhân dân 020.
Được Công an tp Hồ Chí Minh cấp ngày 11 tháng 9 năm 2016 và hộ chiếu C3342887 đều có quyền bắt và giải ngay đối tượng.

xin chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã
Còn về tội cố ý làm hư hỏng tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hữu Dũng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Bon Tinh, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Lăng Thị Nghệ, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Bằng Sơn, xã Epo, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.